Thưa quý vị, Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đang thụ lý điều tra vụ án vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí, thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng, đưa hối lộ, nhận hối lộ, lợi dụng chức vụ quyền hạn gây ảnh hưởng đối với người khác để trục lợi xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại vận tải và du lịch Xuyên Việt Oil và một số cơ quan tổ chức có liên quan.
Ngày hôm qua, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét chỗ ở đối với ông Lê Đức Thọ, nguyên Bí thư Tỉnh ủy Bến Tre để điều tra về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn, gây ảnh hưởng đối với người khác để trục lợi.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã thực hiện tống đạt quyết định khởi tố bị can, thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam, khám xét chỗ ở và nơi làm việc đối với bị can Lê Đức Thọ. Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa mở phiên tòa sơ thẩm xét xử 3 bị cáo nguyên là hiệu trưởng, phó hiệu trưởng, kế toán của hai trường cao đẳng ở Đắk Lắk về hành vi vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng. Ba bị cáo là Nguyễn Trọng Hòa, nguyên hiệu trưởng, Trần Văn Khương, nguyên tổ trưởng tổ tài vụ kiêm phụ trách kế toán trường Cao đẳng Sư phạm Đắk Lắk và Tô Viết Tài, nguyên phó hiệu trưởng trường Cao đẳng Công thương Việt Nam, phụ trách cơ sở Đắk Lắk. Theo cáo trạng, Nguyễn Trọng Hòa, Trần Văn Khương đã lập khống hồ sơ thu chi, gây thiệt hại tài sản nhà nước 1 tỷ 119 triệu đồng. Liên quan đến vụ việc, Tô Viết Tài đã lợi dụng chức vụ quyền hạn, đồng phạm.
Sau khi thuê tàu, ông Cường là người quản lý, điều hành và tiếp tục hoạt động nghề lưới kéo và thu mua hải sản.
Nhưng khi ra biển, ông Cường đã liên hệ mua bán dầu không hóa đơn chứng tử để thu lời bất chính.
Hiện Bộ đội Biên phòng Cà Mau đã tịch thu toàn bộ 20.200 lít dầu vi phạm.
Đồng thời xử lý vi phạm hành chính đối với ông Cường về hành vi mua bán hàng hóa không có giấy tờ chứng minh tính hợp pháp.
Còn vào sáng nay 15 tháng 12, công an các tỉnh thành đã đồng loạt ra quân.
Thực hiện đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự.
Bảo vệ tuyệt đối an toàn dịp Noel, Tết Dương lịch và Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024 trên địa bàn thành phố.
Đợt cao điểm kéo dài đến ngày 29 tháng 2 năm 2022.
Toàn lực lượng công an thành phố Đà Nẵng và tất cả quận huyện đồng loạt tổ chức lễ ra quân.
Toàn lực lượng quyết tâm hoàn thành 18 nhiệm vụ trọng tâm, 10 chỉ tiêu công tác trên các lĩnh vực.
Trước đó, trong 15 ngày ra quân thực hiện đợt cao điểm, Công an thành phố đã tập trung lực lượng.
Triển khai đồng bộ các biện pháp phòng ngừa, tổ chức tấn công, trấn áp mạnh các loại tội phạm và vi phạm pháp luật.
Điều tra, khám phá thành công nhiều chuyên án, vụ án lớn điển hình.
Với mục tiêu chủ động nắm tình hình từ xa, từ sớm, huy động 100% lực lượng công an triển khai đồng bộ các biện pháp phòng ngừa.
Tấn công trấn áp quyết liệt các loại tội phạm, Công an Hải Dương sẵn sàng tâm thế triển khai thực hiện đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Bảo đảm an ninh trật tự Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024, góp phần xây dựng xã hội trật tự, kỷ cương, an toàn, lành mạnh vì cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Tối ngày 14 tháng 12, tại quảng trường Tây Bắc, Công an tỉnh Sơn La đã tổ chức lễ ra quân thực hiện cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Bảo vệ an ninh trật tự Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024. Theo đó, Công an tỉnh Sơn La sẽ huy động tối đa các lực lượng, phương tiện, thiết bị kỹ thuật.
Nghiệp vụ, triển khai đồng bộ, quyết liệt các biện pháp phòng ngừa, đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm, nhất là tội phạm có tổ chức.
Tội phạm liên quan tín dụng đen, lừa đảo chiếm đoạt tài sản, tội phạm sử dụng vũ khí, vật liệu nổ, tội phạm cướp giật, trộm cắp và các loại tội phạm khác thường xảy ra trong dịp Tết.
Đang trên đường vận chuyển thuê ma túy, một đối tượng đã bị cơ quan công an bắt giữ.
Công an huyện Mường La, tỉnh Sơn La vừa bắt quả tang đối tượng Lý A Vạng, chú xã Trường Xuân, huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm một bánh heroin, một xe máy, một điện thoại di động.
Tại cơ quan công an, đối tượng Lý A Vạng khai nhận vận chuyển thuê ma túy từ biên giới, đang mang đi tiêu thụ thì bị công an huyện Mường La bắt giữ.
Sau lễ ra quân cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, bảo vệ an ninh trật tự dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024.
Lực lượng cảnh sát hình sự công an tp Hồ Chí Minh đã trấn áp và bắt giữ ba nhóm đối tượng hoạt động cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Với lãi suất lên đến 900% một năm.
Nhóm của Nguyễn Kim Kỳ, chú quận 7 gồm hơn 10 đối tượng, tổ chức cho vay với lãi suất lên đến 75% một tháng.
Tương đương 900% một năm trong vòng chưa đầy một năm, thu lợi bất chính lên đến gần 10 tỷ đồng.
Nhóm của Nguyễn Đại Đức, chú tại quận 4, cầm đầu gồm 4 đối tượng cho vay lãi suất lên đến 420% một năm.
Và khi người vay không đủ tiền đóng lãi, các đối tượng đe dọa, hành hung người nhà của người vay.
Phòng Cảnh sát hình sự cũng đã xác lập chuyên án triệt xóa nhóm gồm 3 đối tượng cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự do Nguyễn Tấn Hùng cầm đầu.
Tại tỉnh Phú Yên, Công an thị xã Sông Cầu đã đồng loạt ra quân triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Điều tra xử lý các vụ việc, vụ án liên quan đến hoạt động tín dụng đen, góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Đây là Trần Khánh Quang, sinh năm 1990, trú xã Xuân Phước, huyện Đồng Xuân, tỉnh Phú Yên.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Sông Cầu khởi tố, ra lệnh tạm giam vì hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Quang bị bắt quả tang khi đang có hành vi thu 4,5 triệu đồng tiền lãi của số tiền vay 30 triệu đồng từ một chủ quán cà phê.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của đối tượng, lực lượng công an thu giữ hai con dao, hai quyển vở ghi nội dung cho vay, 178 tờ giấy mượn tiền.
Kết quả điều tra ban đầu xác định, đối tượng hoạt động cho vay với lãi suất từ 180 đến 240% một năm, gấp 9 đến 12 lần.
Mức lãi suất cao nhất theo quy định của Bộ luật Dân sự.
Trước đó, Công an thị xã Sông Cầu cũng đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam đối với Nguyễn Tấn Quang.
Sinh năm 1970, trú phường Xuân Yên về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Điều tra ban đầu xác định đối tượng hoạt động cho vay với lãi suất 180% một năm, gấp 9 lần mức lãi suất cao nhất theo quy định của Bộ luật Dân sự.
Khó khăn nhất là trong cái đấu tranh với tội phạm cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Thì cái thứ nhất là cái người đối tượng cho vay và người vay thì không biết nhau và thỏa thuận qua, hầu hết là thỏa thuận qua điện thoại di động.
Sau khi thỏa thuận xong thì hai bên gặp nhau cho vay và chỉ viết giấy mượn tiền, không thể hiện được lãi suất vay.
Người vay vẫn biết là lãi suất cao nhưng mà khi vay thì thường là giấu gia đình để tiêu xài cá nhân, nên khi mà không có khả năng trả nợ thì người vay thường giấu không hợp tác.
Để góp phần ngăn chặn tín dụng đen len lỏi vào đời sống của người dân.
Lãnh đạo công an thị xã Sông Cầu.
Chỉ đạo lực lượng cảnh sát hình sự phối hợp công an các xã, phường ra soát, lên danh sách các đối tượng trong và ngoài địa phương.
Có các biểu hiện hoạt động tín dụng đen trên địa bàn thị xã.
Đồng thời đẩy mạnh công tác tuyên truyền, thông báo kịp thời các phương thức thủ đoạn của loại tội phạm này đến từng người dân.
Phối hợp với các cơ quan, ban, ngành, đoàn thể, tham mưu cấp ủy, chính quyền địa phương.
Giải quyết kịp thời các vấn đề an sinh xã hội, hỗ trợ tiếp cận các nguồn vốn.
Đồng thời triển khai đồng bộ các biện pháp đấu tranh quyết liệt với hoạt động tín dụng đen. Toàn lực lượng từ thị xã đến cơ sở với cái trách nhiệm cao nhất, tinh thần đấu tranh quyết liệt, không khoan nhượng, và trong thời gian vừa qua bước đầu cũng đã liên tiếp phát hiện, đấu tranh triệt xóa nhiều cái vụ án, nhiều đối tượng liên quan đến hoạt động tín dụng đen.
Sự vào cuộc quyết liệt của lực lượng công an thị xã Sông Cầu thời gian qua.
Đã góp phần hạn chế, ngăn ngừa loại tội phạm này.
Thế nhưng để chặt đứt tình trạng tín dụng đen, bên cạnh sự vào cuộc cũng như các giải pháp quyết liệt của lực lượng công an.
Mỗi tổ chức cá nhân cần cân nhắc kỹ trước khi vay vốn, không nên nghe lời mời gọi cho vay dễ dàng.
Lãi suất hấp dẫn để rồi bị sập bẫy, tan ra bại sản.
Người dân nên tìm đến những tổ chức tín dụng uy tín để được tư vấn và có phương án tài chính an toàn, hợp lý.
Tiếp tục với một thông tin khác.
Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên cho biết vừa tiếp nhận và điều trị cho một nam bệnh nhi 12 tuổi.
Bị dập nát hai bàn tay, mờ mắt và hàng loạt vết thương trên cơ thể do pháo nổ.
Bệnh nhi trú tại xã Cư Ê Bua, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Trước đó vào khoảng 18 h ngày 14 tháng 12, bệnh nhi được đưa vào cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên.
Trong tình trạng đa chấn thương, huyết áp tụt, mất nhiều máu, dập nát hai bàn tay.
Có nhiều vết thương vùng mặt, hai mắt, hai chân do pháo nổ. Do vết thương.
Bệnh nhi phải tháo bỏ toàn bộ bàn tay trái, tháo bỏ 4 ngón bàn tay phải, các vết thương ở hai chân đã được cắt lọc để hở.
Hiện tại mắt của bệnh nhi có dấu hiệu mờ.
Đến sáng nay, sức khỏe của bệnh nhân đã tạm ổn định và sẽ được chuyển lên tuyến trên để tiếp tục điều trị.
Được biết cháu bé bị thương nặng do tự chế pháo nổ.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Hà Giang vừa ra quyết định khởi tố bắt tạm giam 4 tháng.
Đối với Cao Mạnh Thắng, chú thành phố Tuyên Quang, tỉnh Tuyên Quang.
Là giám đốc kho bạc nhà nước huyện Bắc Mê, tỉnh Hà Giang để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Kết quả điều tra vào khoảng tháng 6 năm 2021, lợi dụng mối quan hệ quen biết với bà Phạm Thị Long.
Chú phường Minh Khai, thành phố Hà Giang, tỉnh Hà Giang. Thắng đã đưa ra thông tin gian dối liên quan đến việc.
Khai thác mỏ đá tại thôn Nà Viền, xã Giáp Trung, huyện Bắc Mê, tỉnh Hà Giang.
Nhằm mục đích lừa đảo chiếm đoạt của bà Long trên 2,3 tỷ đồng.
Vụ án đang được cơ quan cảnh sát điều tra tiếp tục điều tra làm rõ.
Tòa nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa mở phiên tòa sơ thẩm xét xử ba bị cáo.
Nguyên là hiệu trưởng, phó hiệu trưởng, kế toán của hai trường cao đẳng tại Đắk Lắk.
Về hành vi vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng.
Ba bị cáo là Nguyễn Trọng Hòa, nguyên hiệu trưởng, Trần Văn Khương, nguyên tổ trưởng tổ tài vụ.
Kiêm phụ trách kế toán trường Cao đẳng Sư phạm Đắk Lắk và Tô Viết Tài.
Nguyên Phó Hiệu trưởng Trường Cao đẳng Công thương Việt Nam, phụ trách cơ sở Đắk Lắk.
Theo cáo trạng, Nguyễn Trọng Hòa, Trần Văn Khương đã lập khống hồ sơ thu chi gây thiệt hại.
Tài sản nhà nước 1 tỷ 119 triệu đồng.
Liên quan đến vụ việc Tô Viết Tài đã lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Đồng phạm trong việc thực hiện hành vi giả mạo khai man là tài liệu kế toán.
Ký vào bốn bộ hồ sơ chứng tử nói trên.
Việc làm của Tài đã gây thiệt hại tài sản nhà nước hơn 143 triệu đồng.
Vào ngày 23 tháng 12 năm 2020, trước thời điểm khởi tố vụ án.
Khương và Hòa đã nộp vào quỹ nhà trường số tiền hơn 1 tỷ 85 triệu đồng.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Trọng Hòa và Trần Văn Khương.
Mỗi bị cáo 3 năm tù nhưng cho hưởng án treo.
Riêng bị cáo Tô Viết Tài bị tuyên phạt 1 năm tù nhưng cho hưởng án treo.
Một đường dây chuyên thu gom xe cầm đồ, xe gian trên địa bàn tp hcm.
Và các tỉnh thành lân cận.
Sau đó đục số khung, số máy sửa thành xe lướt, xe mới rồi bán ra thị trường.
Vừa bị công an tp Hồ Chí Minh triệt phá.
Công an thành phố đã khởi tố và bắt tạm giam Bùi Văn Tân.
Chú huyện Hóc Môn cùng 8 người khác về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó, qua công tác đăng ký cấp biển số mô tô, xe gắn máy.
Lực lượng công an phát hiện một số hồ sơ có nhiều dấu hiệu bất thường.
Số khung số máy có dấu hiệu mai đục lại nên đã tạm giữ phương tiện để giám định.
Truy nguyên nguồn gốc, lực lượng công an xác định các xe trên của hệ thống cửa hàng.
Bán xe máy Tân Tiến do đối tượng Bùi Văn Tân làm chủ.
Khám xét khẩn cấp hệ thống cửa hàng và các địa điểm có liên quan.
Lực lượng công an đã phát hiện tạm giữ 290 xe mô tô.
Trong đó có 142 xe bị đục số khung số máy.
Truy nguyên một xe mô tô đã bị mất trộm vào năm hai nghìn mười.
Hơn 10.000 phiếu kiểm tra chất lượng xuất xưởng xe mô tô của các hãng.
Máy móc, thiết bị, dụng cụ sử dụng để mài, đục lại số khung, số máy.
Và nhiều tài liệu, đồ vật, dữ liệu liên quan.
Theo điều tra, khoảng năm 2021, Tân đã móc nối với một số đối tượng.
Mua xe máy không rõ nguồn gốc, không có giấy đăng ký xe từ các tiệm cầm đồ.
Trên địa bàn tp hcm và các tỉnh lân cận hoặc trên mạng xã hội.
Rồi thuê mài đục lại số khung số máy.
Trùng khớp với phiếu kiểm tra chất lượng xuất xưởng xe mô tô đã mua.
Nhằm tối đa hóa lợi nhuận, Tân tiếp tục chỉ đạo các nhân viên.
Tân trang các xe thành xe lướt, xe mới để bán cho khách hàng.
Bước đầu công an xác định từ năm 2021 đến năm 2023, Tân đã bán ra hơn 3.900 mô tô.
Tính riêng năm 2023 đã bán ra gần 1.550 xe mô tô, thu lợi bất chính khoảng 15 tỷ đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh tiếp tục mở rộng điều tra.
Làm rõ dấu hiệu lừa dối khách hàng, chứa chấp tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Và các hành vi sai phạm khác của đường dây này.